Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, tính đến 17 giờ chiều qua ngày 19 tháng 7.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 đã gây mưa rất to trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Mưa lớn làm thiệt hại nhiều tài sản của nhân dân và các công trình hạ tầng.
Ước tính thiệt hại ban đầu gần 600 triệu đồng.
Cụ thể, 42 ngôi nhà bị sập đổ, tốc mái, sạt ta luy.
Đặc biệt, đã làm sập hoàn toàn hai ngôi nhà tại huyện Văn Chấn. Bắt được không? Được.
Một nhà tại huyện Lục Yên, gần 10 hectare lúa bị ngập úng vùi lấp.
Mét bờ kè ở suối Thia, suối Nung, suối Đôi bị sạt lở, gãy đổ một cột điện 35 kV.
Trước thiệt hại do mưa lớn gây ra, các huyện thị đã thành lập đoàn công tác.
Kiểm tra tình hình bị thiệt hại tại các địa phương.
Và thăm hỏi, trao tiền hỗ trợ cho các gia đình bị sập nhà tốc mái.
Bên cạnh đó, các địa phương huy động mọi lực lượng.
Tham gia hỗ trợ các hộ gia đình thu dọn vệ sinh, dựng lán để ổn định cuộc sống.